cụ thể hóa nghị quyết đại hội mười ba
mở lối tạo động lực cho cán bộ đảng viên
mới đây bộ chính trị đã ban hành kết luận số mười bốn ngày hai mươi hai tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
đây chính là cam kết của đảng trong bảo vệ khuyến khích cán bộ

không dám quyết không dám làm không dám sáng tạo

Một bộ phận cán bộ đảng viên còn nặng tâm lý trông chờ, ỷ lại, không dám quyết, không dám làm, không dám sáng tạo. Những người cán bộ thật sự có đức có tài, những người cán bộ mà có gọi là gì hết lòng vì việc chung, những người cán bộ mà dám nghĩ dám làm phải hết sức trọng dụng.
Và thực tế chúng ta thấy ở nơi nào mà người cán bộ đứng đầu mà nêu gương.
Ở đâu một người cán bộ, người đứng đầu mà thực sự làm việc có trách nhiệm.
Ở nơi nào người cán bộ, người đứng đầu thật sự dân chủ.
Thật sự phát huy hết trí tuệ của tập thể, đoàn kết trong tập thể.
Thì ở nơi đó phong trào đi.
Trọng dụng cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Dám nói, dám đổi mới, dám đột phá sáng tạo.
Và đương đầu với khó khăn thử thách.
Suy cho cùng, đó là phương cách quan trọng để Đảng nuôi dưỡng cán bộ.
Hay như cách nói của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong tác phẩm Sửa đổi lối làm việc.
Khiến cho cán bộ có gan phụ trách, có gan làm việc.
Phải đào tạo một mớ cán bộ phụ trách có gan làm việc, ham làm việc.
Có thế, Đảng mới thành công.
Đảng phải biết nuôi dạy cán bộ.
Giống như người làm.
Vườn chăm sóc cây quý.
Phải nâng niu, phải chăm sóc cây quý.
Và trọng cán bộ, trọng nhân tài.
Thế thì tôi nghĩ là cái công tác cán bộ.
Thì này nó sẽ phải đẩy lên một cái mức như vậy.
Thì chúng ta sẽ có nhiều người cán bộ giỏi, cán bộ tốt.
Và tự nhiên thế thì nó sẽ đẩy lùi.
Cái bộ phận cán bộ yếu kém suy thoái thôi.
Vâng, thưa quý vị, trong công cuộc đổi mới thì Đảng ta xác định.
Lấy phát triển kinh tế là trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Lấy xây dựng đội ngũ cán bộ ngang tầm là then chốt của xây dựng Đảng.
Công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Do vậy kỳ này Trung ương càng chú ý hơn đến công tác cán bộ.
Kết luận 14 của Bộ Chính trị đã tạo thêm động lực rất lớn.
Để cán bộ có thêm bản lĩnh dấn thân, mạnh dạn trong tư duy sáng tạo và đổi mới.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Trung ương thống nhất tiến hành đồng bộ và quyết liệt hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đối với việc xây dựng đội ngũ cán bộ, đặc biệt là người đứng đầu.
Nhận thức phải chín, tư tưởng phải thông, quyết tâm phải lớn và phương pháp phải đúng.
Góp phần làm chuyển biến tình hình thật sự, có kết quả rõ ràng, cụ thể.
Có như vậy mới phát huy được vai trò trách nhiệm cá nhân.
Cùng với cấp ủy, chính quyền, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thật tốt.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và các nghị quyết, kết luận của Trung ương.
Khuyến khích và bảo vệ những cán bộ làm tốt.
Dám nghĩ, dám làm, dám nói, dám chịu trách nhiệm.
Dám vượt qua khó khăn thách thức, dám đổi mới sáng tạo đấy.
Thì theo tôi đây là vấn đề rất mới.
Chứ nếu mà mình chỉ chú trọng cái kỷ luật cán bộ thôi thì là cần thiết. Chứ rất.
Là giữ nghiêm kỷ luật của Đảng thì phải kỷ luật.
Sai phạm thì phải kỷ luật.
Nhưng mà phải khuyến khích những người tốt.
Để làm cho những cán bộ giỏi, cán bộ tốt ngày càng nhiều hơn.
Khơi dậy, phát huy cái sáng tạo của cán bộ.
Cái tiềm năng của đội cán bộ.
Khắc phục tình trạng.
Ví dụ như đùn đẩy trách nhiệm.
Ví dụ như né tránh.
Ví dụ như ngại khuyết điểm.
Ví dụ như lợi ích nhóm.
Ví dụ như câu chuyện chủ nghĩa nhân.
Và đặc biệt là sự suy thoái.
Về phẩm chất chính đạo lối sống.
Tạo sự đồng thuận, tạo sự nhất trí cao.
Giữa Đảng với dân, với cán bộ.
Và đấy chính là sức mạnh.
Để chúng tiến hành cuộc đổi mới.
Kết luận 14 được coi là điểm tựa.
Chính trị quan trọng để tiếp tục.
Khơi nguồn cho những khối óc dám nghĩ.
Những con tim dám làm.
Nhưng dám nghĩ, dám làm.
Dám nói, phải vì lợi ích chung.
Nếu không có cơ chế.
Giám sát chặt chẽ.
Sẽ rất dễ dẫn đến nguy cơ.
Lợi dụng thông thoáng.
Để xen vào động cơ cá nhân, vụ lợi.
Mưu toan lợi ích riêng. Chúng ta phải lường trước vấn đề này và phải luôn luôn là gì?

Quyền lực, giám sát cán bộ, giám sát đảng viên. Mà để làm được cái giám sát này tốt thì theo tôi kỷ cương phép nước phải thật nghiêm minh, phải thật sự phát huy dân chủ, lắng nghe.
Nhân dân và phát huy cái giám sát của người dân. Là đòi hỏi bức thiết của đất nước. Quyết định táo bạo của cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Xóa bỏ cơ chế tập trung bao cấp.
Xây dựng kinh tế thị trường định hướng.
Xã hội chủ nghĩa.
Đã mở ra diện mạo mới cho đất nước.
Công cuộc đổi mới sau 35 năm.
Thành tựu không ít.
Nhưng thách thức cũng không nhỏ.
Đặc biệt là những khó khăn từ đại dịch.
Chưa từng có trong tiền lệ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quá trình phục hồi và phát triển.
Kinh tế xã hội.
Thật sự rất cần những quyết định táo bạo.
mang tính đột phá.
Một đại úy cảnh sát khu vực đã có.
Nghĩa cử đẹp rất ý nghĩa.
Giữa lúc nhiều bệnh nhân mắc covid mười.
Nặng đang được.
Điều trị tại các bệnh viện ở Đà Nẵng.
Cần được tiếp nhóm máu B.
Để vượt qua nguy kịch.
Đó là trường hợp của Đại úy Đặng Quốc Bảo.
Cảnh sát khu vực công an phường Hòa Thuận Đông.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đại úy Bảo.
Là một trong 13 trường hợp F.
Tại công an phường Hòa Thuận Đông.
Sau khi điều trị khỏi bệnh.
Hoàn thành cách ly theo quy định.
Anh quay trở về đơn vị.
Để tiếp tục đảm nhiệm công tác.
Chỉ chưa đầy 2 tuần trở về đơn vị.
Vào chiều 28 tháng 9 năm 2000.
Khi anh làm nhiệm vụ trực ban.
Thì tiếp nhận thông tin khẩn cho hay.
Tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Đang có một bệnh nhân covid mười chín.
Rất nguy kịch, cần gấp tiểu cầu nhóm máu B.
Sau khi tham khảo ý kiến.
Của các bác sĩ chuyên môn.
Và báo cáo lãnh đạo, đại úy Bảo.
Đã ngay lập tức vào Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Hiến máu cứu người.
Không chỉ riêng Đại úy Đặng Quốc Bảo.
Mà các cán bộ, chiến sĩ, công an.
Phường Hòa Thuận Đông.
Đều tham gia làm thành viên.
Của ngân hàng máu nóng online.
Một kênh thông tin do Đoàn Thanh niên.
Công an phường thành lập.
Nhằm kịp thời hỗ trợ những bệnh nhân đang cần máu.
Những hành động đó.
Một lần nữa góp phần tô đẹp thêm.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì dân phục vụ.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Bộ Công an yêu cầu các địa phương chủ động khẩn trương.
Và có phương án ứng phó với mưa lũ.
Các nước trên thế giới đang triển khai.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Từ đêm ngày 15 tháng 10.
Đã xảy ra mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Một số nơi đã xảy ra ngập lụt cục bộ.
Sạt lở gây chia cắt giao thông.
Từ nay đến ngày 18 tháng 10.
Khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Trong đó dự báo khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Có tổng lượng mưa từ 150 đến 300 mm.
Cục bộ có nơi trên 350 mm.
Từ Bình Định đến Khánh Hòa và Gia Lai.
Con Tum 80 150 mm.
Cục bộ có nơi trên 200 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại vùng núi.
Và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thực hiện chỉ đạo của.
Thủ tướng Chính phủ.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ.
Nhất là lũ quét, sạt lở đất.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Về tính mạng và tài sản của các đơn vị.
Tập thể, doanh nghiệp, cơ quan nhà nước và nhân dân.
Văn phòng Bộ Công an vừa có công điện.
Đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với thiên tai.
Công an các đơn vị địa phương.
Triển khai quyết liệt hiệu quả.
Các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng.
Kịp thời sơ tán người dân đang sinh sống.
Tại các khu vực không đảm bảo an toàn.
Nhất là khu vực bị ngập sâu chia cắt.
Vùng trũng thấp ven sông suối.
Khu vực nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực đã từng xảy ra sạt lở đất.
ngập lụt năm 2020.
Hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ phải sơ tán.
Không để người dân bị thiếu đói.
Z, bảo đảm an ninh trật tự.
Và triển khai công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong quá trình sơ tán.
Và tại nơi tạm trú mới của người dân.
Theo dõi sát diễn biến mưa lũ.
Để triển khai ngay các phương án, kế hoạch.
Lực lượng, phương tiện và điều kiện ứng phó.
Bảo đảm phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Và hành động theo đúng phương châm.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Trong chính cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe.
Cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Chủ động về trang thiết bị, nhu yếu phẩm.
Phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và duy trì hoạt động của công an các đơn vị địa phương.
Nhu cầu sinh hoạt tại các cơ sở giam giữ.
Do Bộ Công an, công an các địa phương quản lý.
Nhất là tại các địa bàn đang có mưa lớn.
Có nguy cơ bị chia cắt, xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai ngay kịp thời các phương án kiểm soát.
Hướng dẫn phân luồng giao thông.
Đặt cảnh báo nguy hiểm.
Nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông.
Khi chưa đảm bảo an toàn.
Thông tin các tuyến đường bị ngập để nhân dân biết và phòng tránh.
Đảm bảo an toàn di chuyển của người dân.
Và công tác chi viện cho các địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các phương tiện cố tình đi vào khu vực nguy hiểm.
Tiếp tục phát huy vai trò, trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã.
Trong ứng phó với thiên tai.
Kết hợp với công tác phòng chống dịch.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người.
Tuyên truyền vận động nhân dân phòng tránh thiên tai.
Di rời, sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nơi không bảo đảm an toàn.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiệt hại do thiên tai.
Giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Ngay từ đầu và tại cơ sở.
Các đơn vị chức năng của bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí.
Để kịp thời chi viện cho các địa phương.
Trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Có phương án bảo đảm thông tin liên lạc.
Phục vụ công tác chỉ huy, điều hành.
Trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Tại các tỉnh miền Trung, mưa lớn kéo dài.
Cùng với việc điều tiết lũ tại các hồ chứa.
Thủy điện đã khiến cho các vùng hạ du bị ngập sâu.
Hiện lực lượng công an đang nỗ lực giúp người dân.
Di rời đến nơi an toàn và khắc phục thiệt hại mưa lũ.
Mưa lũ đã gây sạt lở đất.
Và chia cắt nhiều tuyến đường tại huyện Con Cuông và Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Hơn 50 mét ta luy âm tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu.
Cũng bị sụt lún sạt lở.
Hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có 3 người bị thiệt mạng do mưa lũ.
Tại Thừa Thiên Huế, lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh.
Kéo theo một số điểm ngập cục bộ khu dân cư.
Như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông.
Ngập khoảng 30 đến 50 cm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kịp thời có mặt đội mưa lội nước để điều tiết giao thông.
Giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự ổn định.
Tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ủn tắc giao thông.
Do mưa lớn kéo dài cùng với việc điều tiết lũ của những hồ chứa.
Nên vùng hạ du ở các huyện Thạch Hà.
Cẩm Xuyên, Kỳ Anh đã bị ngập sâu.

Trong những ngày tới, nguy cơ ngập lũ trên diện rộng là rất lớn.
Một số tuyến đường trọng điểm đã bị sạt lở chia cắt cục bộ.
Hiện hồ Kẻ Gỗ, thủy điện Hố Hô đã nâng mức điều tiết lũ.
Nên có khả năng mực nước lũ sẽ tăng lên.
Hiện lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh đang xây dựng phương án.
Di rời người dân ở vùng thấp trũng ngập sâu đến nơi tránh trú an toàn.
Sẵn sàng nhân lực phương tiện để ứng cứu kịp thời khi nước lũ.